Thương hiệu ô tô Việt Nam VinFast đã chính thức trình làng hai mẫu xe đầu tiên của mình tại sự kiện Paris Motor Show 2000.
Sự kiện này rất thu hút sự quan tâm của ngành công nghệ xe hơi và báo chí quốc tế.
Sự kiện ra mắt hai mẫu xe VinFast khai màn bằng tiết mục múa truyền thống với cây tre trên nền phong cảnh đất nước Việt Nam với cánh đồng lúa, tàu thuyền đánh cá trên biển.
Đại diện Vingroup cho biết mục tiêu của Vingroup là xây dựng thương hiệu Việt Nam tầm cỡ quốc tế.
Và hôm nay, tập đoàn đã tự hào đưa chiếc ô tô đầu tiên của Việt Nam tham dự triển lãm quốc tế để Việt Nam chính thức có tên trên bản đồ ngành công nghiệp chế tạo ô tô quốc tế.
Ngay sau đó, đại diện VinFast cùng Hoa hậu Việt Nam 2018 Trần Tiểu Vi và danh thủ bóng đá David Beckham đã chính thức giới thiệu hai mẫu xe của gian hàng VinFast tại triển lãm ô tô Paris 2018, mẫu Lux A2.0 và Lux SA 2.
Hai mẫu xe được đánh giá rất tích cực về thiết kế và thông số.
Dự kiến vào cuối năm nay, hai mẫu xe này sẽ ra mắt tại Việt Nam.